Cũng trong sáng nay, nhiều người dân đã tập trung rất sớm để theo dõi phiên xét xử sơ thẩm của Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Xử lưu động tội danh giết người đối với bị cáo Bùi Thanh Quảng, trú tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều ngày 10 tháng 12 năm 2014, tại nhà trọ thuộc xã Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Quảng và anh Nguyễn Văn Tới ngồi uống bia thì xảy ra cãi cọ với bà Nguyễn Thị Hồng Cẩm.
Trọ gần đó. Sau đó lại tiếp tục cùng cô của mình là bà Huệ sang cự cãi và đánh nhau với bà Cẩm.
Được nhiều người hàng xóm can ngăn, nhưng máu hung đồ trong người Quảng không hề giảm.
Đến khi anh Hán, một trong những hàng xóm của đối tượng vào can ngăn, thì bị Quảng dùng dao có sẵn trong túi.
đâm nhiều nhát vào bụng làm anh Hán tử vong ngay sau đó.
Xét thấy chỉ vì một chút nóng giận không đáng có mà dẫn đến hành vi gây chết người mang tính chất nguy hiểm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Quảng mức án chung thân.